Thưa quý vị, với nhiều tiện ích mang lại, trên thế giới, mô hình ứng dụng máy bay không người lái để phục vụ nông nghiệp đã không còn xa lạ.
Tại Việt Nam thì ứng dụng này trong thời gian qua đang được nghiên cứu, triển khai mạnh mẽ và bước đầu đã cho thấy được nhiều hiệu quả, tiện ích so với việc phun thuốc truyền thống của người nông dân.
Đây là một loại thiết bị bay không người lái UAV MySmart có chức năng bay thám sát để tìm kiếm khu vực bị nhiễm sâu bệnh nhờ tích hợp trí tuệ nhân tạo.
Thiết bị này có khả năng khoanh vùng sâu bệnh, từ đó giải quyết được việc lạm dụng thuốc trừ sâu, đồng thời giúp tiết kiệm tối đa về mặt chi phí.
Ngoài ra, chúng còn được lập trình để hỗ trợ phun thuốc bảo vệ thực vật trên một diện tích đất nông nghiệp lớn, di chuyển linh hoạt, bay lên, hạ xuống hoặc chuyển hướng theo địa hình.

thời gian nhanh gấp ba mươi lần
Người dùng có thể sử dụng UAV.
Ở chế độ tự động, bán tự động.
Hoặc bằng tay.
Thiết bị được thiết kế chống bụi, chống nước.
Nó cũng có thể gấp gọn lại sau khi sử dụng.
Những chiếc máy bay không người lái của MySmart.
Được làm từ sợi carbon fiber.
Nhẹ hơn nhôm nhưng lại cứng gấp 5 lần.
và có khả năng nâng được 22 kg vật nặng.
Đây là một trong những mẫu UAV.
Hiếm hoi do người Việt hoàn toàn làm chủ.
Từ thiết kế phần cứng cho tới phần mềm.
Những cái con drone không đồng.
Khi nó sẽ bay ra và chụp cận cảnh.
Mình sẽ thấy được là cái vùng.
Những cái mặt dưới và mặt trên của cái lá.
Hay là mật thân gorilla.
Hay là gần gần cái gốc rễ.
Nó sẽ có những cái loại bệnh gì, bệnh lý gì.
Và từ đó mình sẽ xác định được.
Sức khỏe, thiếu nitơ.
Hoặc là thiếu.
Một số cái chất dinh dưỡng.
Để mình đưa dữ liệu.
Để mình tổng hợp và sẽ gửi.
Và AD Server sẽ tổng hợp và quản lý.
Sau đó những con drone này.
Là con roi phun tưới.
Nó sẽ có tác dụng là bay ra được.
Đúng những cái vị trí mà đang.
Đang bị bất thường đó.
Hoặc là những bể sâu bể đó.
Để phun tưới chính xác ngay tại những cái điểm như vậy. Sau.
6 tháng thương mại hóa.
MySmart đã có khoảng 4 tỷ doanh thu.
Đại diện công ty cho biết.
Mô hình kinh doanh của MySmart.
Sẽ bao gồm việc bán drone.
Hoặc cho thuê dịch vụ.
Từ thực tế trên, có thể thấy.
Chuyển đổi số bằng việc đưa các công nghệ tiên tiến nhất của thế giới.
Trong quá trình sản xuất.
Là cách duy nhất để ngành nông nghiệp Việt Nam.
Có thể theo kịp với bước tiến của thế giới.